Chiều ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp.
Về hành vi thông tin sai sự thật về đại dịch COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện 3 trường hợp sử dụng tài khoản Facebook đăng tải thông tin, chia sẻ, bình luận.
Có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua xác minh, lực lượng chức năng đã xác định nội dung của các thông tin mà các trường hợp trên.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 đăng lên là sai sự thật, vi phạm quy định về quản lý, cung cấp.
Sử dụng dịch vụ internet, thông tin trên mạng và đưa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính các trường hợp trên.
Với tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời yêu cầu gỡ bỏ ngay toàn bộ thông tin sai sự thật.
Trên tài khoản Facebook cá nhân và cam kết không tái phạm.
Khi lực lượng công an đến giải quyết vụ việc, nhóm đối tượng trú tại tỉnh Cà Mau do Nguyễn Hà Tùng cầm đầu.
Đã lao vào đánh một đồng chí công an gây thương tích.
Các bị can vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Ngoài bị can Tùng còn có 6 bị can khác gồm Nguyễn Trường Khang, Nguyễn Chí Nguyện, Giáp Thanh Phú.
Huỳnh Thanh Phát, Kiều Minh Đức và Hồ Xuân Hùng.
Khuya ngày 10 tháng 4, nhóm của Tùng ăn nhậu mừng sinh nhật Hùng rồi đi hát karaoke.
Nhưng Phú, Khang và Phát không đi mà vào khu công nghiệp Hố Nai chơi.
Và xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hữu Luân nên đã gọi điện cho nhóm của Tùng ra hỗ trợ.
Nhận được tin báo, công an đồn khu công nghiệp Sông Mây Hố Nai cử đại úy Phạm Hồng Quán đến giải quyết vụ việc.
Thì Tùng xông vào la lối chửi bới thách thức, xô đẩy đồng chí Quán.
Sau đó Tùng rủ thêm đồng bọn đến đánh Luân và dùng tay đấm đồng chí Quán gây thương tích rồi bỏ trốn.
Nhưng đã bị bắt sau một ngày gây án.
Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên hình sự sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Năm, sinh năm 1970, và vợ là Huỳnh Thị Nhung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng trú tại thôn Rờ Trai 2, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Theo cáo trạng, do cần tiền để trả nợ, vào ngày 5 tháng 2 năm 2000.
Năm và Nhung vay của chị Quảng Thị Ngọc Loan ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Nhằm mục đích đáo hạn ngân hàng.
Thấy thông tin cá nhân của hai vợ chồng và hợp đồng vay tiền của ngân hàng phù hợp.
Nên chị Loan đồng ý cho vay 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, Năm cùng Nhung lên ngân hàng rút toàn bộ số tiền này sử dụng vào mục đích khác.
Không thực hiện việc đáo hạn như cam kết.
Qua thời gian nhắc nợ, đốc thúc không được, chị Loan đã viết đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, Năm và Nhung thừa nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 5 9 năm tù, Nhung 7 năm tù.
Và buộc phải trả cho nạn nhân số tiền đã chiếm đoạt.
Mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với đối tượng dùng lời lẽ lăng mạ, xúc phạm uy tín, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Sau khi đoạn clip có nội dung thô tục, xúc phạm lực lượng công an xã và lực lượng phòng chống dịch.
Được đăng tải trên trang Facebook cá nhân Minh Đầu Bạc.
Trước sự phẫn nộ của dư luận, cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc và xác minh chủ tài khoản.
Là Trần Văn Minh sinh năm 1997, trú Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Với sai phạm này, công an huyện Hòa Vang đã lập biên bản đối với Trần Văn Minh.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử với số tiền 12,5 triệu đồng. Tôi có nhiều hành động xúc phạm bộ thì trong cái pháp luật của nhà nước đưa ra thì tôi biết là tôi sai. Tôi sai là về hình toàn pháp luật, rồi là tôi xin chịu mọi pháp luật dành cho tôi. Làm việc ban đầu thì đối tượng.
Tỏ vẻ nhận thức rất là thấp cho những hành vi đối tượng đã làm để đối tượng nhận thức được hành vi của mình là sai. Thứ hai là căn cứ trên cái quy định của pháp luật thì sẽ tiến hành các biện pháp xử lý và khắc phục hậu quả theo cái quy định của pháp luật. Trong bối cảnh dịch bệnh, khi cả nước đang gồng mình chống dịch.
Thì những hành vi lăng mạ, xúc phạm lực lượng thi hành công vụ cần được xử lý nghiêm.
Hiện nay, công an thành phố Đà Nẵng triển khai nhiều giải pháp.
Vừa tăng cường đấu tranh xác minh và xử phạt với chủ tài khoản Facebook cá nhân.
Quản trị viên hội nhóm đăng tải nội dung vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Vừa tăng cường xử lý trực tiếp để tạo tính răn đe.
Quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng nhắc nhở rất là nhiều trường hợp.
Tuy nhiên là những cái trường hợp nào mà người dân họ không chấp hành.
Hoặc họ có cái biểu hiện là chống đối lại lực lượng công an.
Thì chúng tôi mới xử lý nghiêm, xử lý nặng.
Còn những trường hợp nếu người dân họ ý thức được.
Và họ chỉ ra đường là vô tình hoặc là vô ý.
Họ cần để đi mua lương thực, thực phẩm.
Hoặc là giải quyết những công việc cá nhân thì chúng tôi chỉ nhắc nhở.
Về phía công an.
Thành phố thì để góp phần áp chế những cái thông tin này.
Thì anh em chúng tôi là cũng đã triển khai.
Nắm tình hình rất là kỹ ở trên mạng.
Và từ đó dự đoán được là những cái thông tin đó là nó sẽ lan tỏa ở mức độ nào.
Và đưa ra những thông tin chính thống để áp lại những cái thông tin tiêu cực đó.
Liên quan đến xử phạt các vi phạm về quy định phòng chống dịch.
Lũy kế từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng.
Đã xử phạt 5.515 trường hợp với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là bài học thích đáng cho những trường hợp cố tình vi phạm.
Khoảng 10 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua.
Tại nhà ông Đỗ Bá Toàn ở xóm 3 xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Xảy ra cháy tại kho chứa đồ dùng gia đình.
Nguy cơ cháy lan sang khu vực xưởng sản xuất và các hộ dân lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã nhanh chóng điều 40 cán bộ chiến sĩ, 4 xe chữa cháy cùng các phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa.
Sau mười năm phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không gây thiệt hại về người, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tâm Bước.
Và Nguyễn Văn Sáng cùng chú tại huyện Châu Thành về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tống Duy Thanh chú tại tỉnh Gia Lai, Trương Thành Dương chú tại tỉnh Bạc Liêu.
Và Trần Vĩnh Nghĩa, chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Tối ngày 21 tháng 9 tại khu vực biên giới thuộc ấp Thành Bắc, xã Thành Long.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Thành Long phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Sáng.
Đang đưa Trương Thành Dương và Trần Vĩnh Nghĩa xuất cảnh trái phép.
Sáng cho biết được thuê tổ chức đưa hai người trên đến khu vực biên giới với tiền công là 400.000 đồng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 9 trên tuyến đường DT 796 đoạn qua ấp Nam Bến Sỏi, xã Thành Long.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Thành Long phát hiện Nguyễn Tâm Bước.
Điều khiển xe máy chở theo Tống Duy Thanh đi về hướng biên giới.
Qua làm việc, bước đầu khai nhận được một người Campuchia tên Tha thuê chở khách.
Qua khu vực biên giới thuộc xã Ninh Điền để Tha đưa người này xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Với tiền công 1 triệu đồng một người.
Công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ số lượng lớn heroin.
Đối tượng bị bắt giữ là Sùng A Khá, sinh năm 1995, trú tại bản Tìa Gánh, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông. Vật chứng.
Thu giữ gồm 9 bánh heroin với trọng lượng khoảng trên 3,1 kg, một xe máy, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số ma túy trên được Khá mua tại khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý đối tượng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Dung, trú tại Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2000.
Sau đó Dung về sống chung với Tùng và cha mẹ ruột của Tùng ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn.
Được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn. Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại, nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành, huyện Bình Tân đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B, thị trấn Ia Ca để nhậu cùng bạn.
Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây. Nhớ lại mâu thuẫn trước kia nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn, còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.
Một số tổ chức phản động đã bị đồng bào các buôn làng tẩy chay và lực lượng chức năng xóa bỏ.
Tuy nhiên, các đối tượng phản động bên ngoài và Phun Rô Lưu Vong vẫn chưa từ bỏ âm mưu, ý đồ chống phá.
Và mới đây chúng tiếp tục lập ra một tổ chức phản động mới với tên gọi là Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để tiến hành các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Tháng 9 năm 2020, tổ chức phản động có tên gọi là Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam của Phunro.
Đã bị các lực lượng chức năng đấu tranh làm tan giã.
Sau đó Aga, một đối tượng Phunro lưu vong ở Mỹ.
Hiện đang bị công an tỉnh Gia Lai truy nã về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đã chỉ đạo một số đối tượng tham gia Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam trước đây.
Lập ra một tổ chức phản động khác với tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do chính y cầm đầu.
Aga đã chỉ định nhân sự ban đại diện tạm thời trong nước gồm 5 thành viên do đối tượng A Đảo.
Chú ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, làm giáo hội trưởng.
Mục đích của tổ chức phản động này là lôi kéo bà con tín đồ người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Tham gia tổ chức nấp dưới vỏ bọc dân chủ, nhân quyền, độc lập tự do tôn giáo.
Và lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để chống phá Việt Nam.

Gia. Sau khi bị lôi kéo tham gia Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên, các đối tượng này đã tiếp tục đi tuyên truyền.
Lôi kéo thêm những người thân trong gia đình, các tín đồ sinh hoạt đạo thuần túy nhẹ dạ cả tin khác trong buôn cùng tham gia.
Chúng lén lút tập hợp tình hình, gửi các báo cáo xuyên tạc về tình hình tôn giáo, nhân quyền cho số phản động bên ngoài để chống phá.
Bên cạnh đó, thông qua các ứng dụng của mạng xã hội như WhatsApp, GoToMeeting.
Các đối tượng này còn tích cực tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền do số phản động bên ngoài tổ chức.
Để hướng dẫn cách thức viết báo cáo vi phạm về nhân quyền, tự do tôn giáo, đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự.
Phương pháp thu thập, cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước.
Cũng như cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện.

Đối tượng trong Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên để xử lý trước pháp luật.
Qua đây, mỗi chức sắc, tín đồ và người dân hãy đề cao cảnh giác, không tin, không nghe các đối tượng.
Lôi kéo tham gia vào các hoạt động tôn giáo trái phép, vi phạm pháp luật, chống lại Đảng, nhà nước.
Đồng thời tích cực tố giác, phối hợp với chính quyền và lực lượng công an các cấp ngăn chặn.
Góp phần loại bỏ tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ra khỏi cộng đồng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Phước Hiền, chú tại huyện Đức Trọng về tội giết người.
Cáo trạng xác định vào trưa ngày 19 tháng 3, ông Vũ Đình Chuẩn mời bạn bè đến nhà để ăn nhậu.
Trong đó có Nguyễn Phước Hiền, Nguyễn Văn Nạp, chủ nhà và 9 người khác cùng tham gia.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Nạp bỗng dưng gây sự với Hiền.
Túm tóc Hiền giật mạnh về phía sau.
Bị đau và tức giận, Hiền đứng dậy cuột Nạp ngã xuống nền nhà và dùng tay đánh liên tiếp vào người.
Thấy Nạp bất động, mọi người vội đưa đi cấp cứu, tuy nhiên Nạp tử vong trước khi đến bệnh viện.
Khám nghiệm pháp y kết luận nguyên nhân tử vong của Nguyễn Văn Nạp là do chấn thương sọ não kín.
Tại phiên tòa, xét thấy nạn nhân có một phần lỗi, bị cáo sau khi gây án.
Đã ra cơ quan công an đầu thú, bồi thường thiệt hại cho gia đình là 120 triệu đồng.
Nên hội đồng xét xử đã áp dụng các tình tiết giảm nhẹ, tuyên phạt Nguyễn Phước Hiền 7 năm tù giam.
Dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời của đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân và mua hai căn nhà để ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận.
Chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình an ninh trật tự Tết Trung thu 2024.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện ngăn chặn hai nhóm.
Ở hai huyện thị xã hẹn nhau đua xe trái phép.
Đêm Trung thu vào tối ngày hôm qua 21 tháng 9.
Công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an.
Huyện Mộ Đức đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Kịp thời ngăn chặn nhóm 20 thanh niên đang tụ tập tại cửa hàng xăng dầu Thanh Bình.
Ở xã Đức Lân, huyện Mộ Đức chuẩn bị đua theo quốc lộ 1A vào địa bàn thị xã Đức Phổ.
Gây mất an ninh trật tự.
Công an thị xã Đức Phổ và công an huyện Mộ Đức đã đưa 15 người về trụ sở để làm việc.
Tạm giữ 8 xe mô tô.
Và hiện công an thị xã Đức Phổ đang phối hợp với công an huyện Mộ Đức.
Tiếp tục truy xét các đối tượng tham gia đua xe còn lại để xử lý theo đúng quy định.
Trên cơ sở kiểm soát chặt chẽ không để dịch COVID-19 xâm nhập lây lan trong cộng đồng.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã cho phép mở lại nhiều hoạt động văn hóa thể thao trên địa bàn.
Để chủ động đấu tranh phòng ngừa với các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố Hạ Long tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thành phố Hạ Long tối đầu tiên sau khi nhiều hoạt động văn hóa thể thao được hoạt động trở lại.
Mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến đường đều tăng cao.
Tại quảng trường 30 tháng 10, các hoạt động vui chơi chào đón Trung thu cũng thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Chủ động đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Công an thành phố Hạ Long phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiếp tục triển khai phương án 12 bố trí các tổ công tác hóa trang tăng cường tuần tra.
Quyết liệt xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông. Mở lại một số các cái dịch vụ thì dự báo tình hình trong cái thời gian tới là một số các cái thanh thiếu niên và nhất là vào những ngày cuối tuần ấy, là sẽ tụ tập có biểu hiện là lạng lách, đánh võng.
Bốc đầu xe. Chúng tôi tăng cường phối hợp với phòng PC08 công an tỉnh và phòng PK20 và phối hợp với các công an phường.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến và tập trung vào những điểm vui chơi giải trí.
Chỉ trong vòng 2 tháng qua, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Hạ Long đã kiểm tra xử lý gần 800 trường hợp.
Thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông, sử dụng xe mô tô, xe máy tham gia giao thông.
Lạng lách đánh võng, kịp thời ngăn chặn.
Các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng hung khí đánh nhau. Thì chúng tôi bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi sẽ ghi lại hình ảnh để ngăn chặn ngay từ cái ban.
Cùng với tăng cường tuần tra lưu động, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an thành phố Hạ Long sẽ tiếp tục triển khai nhiều chốt kiểm soát, quyết liệt xử lý các trường hợp.
chạy xe quá tốc độ lái xe sử dụng rượu bia chất kích thích